Ngày 8 tháng 12, lực lượng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và tham nhũng C46 Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Đồng Nai đã tiến hành bắt tạm giam 4 tháng đối với ông Nguyễn Văn Minh.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên kiêm Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên xổ số kiến thiết và Dịch vụ tổng hợp Đồng Nai để điều tra về hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ.
Sáng cùng ngày, một tổ công tác của C46 phối hợp với Công an Đồng Nai đã đến nhà riêng ông Minh ở phường Quyết Thắng, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Để đọc lệnh bắt và tiến hành khám xét nơi ở, để điều tra liên quan đến những sai phạm của ông Minh trong thời gian giữ chức Chủ tịch Hội đồng thành viên kiêm Tổng Giám đốc Công ty Xổ số Kiến thiết Đồng Nai.
Trước đó, ông Minh được cơ quan chức năng xác định có các vi phạm trong việc quyết định mức thế chấp tài sản, một số đại lý vé số không đúng quy định.
Gây phát sinh nợ xấu, kê khai thu nhập không đúng.
Hiện vụ việc đang được lực lượng C46 Bộ Công an tiếp tục điều tra mở rộng.